Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đang tạm giữ đối tượng Lưu Nhật Chiến.
Trú tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng để tiến hành điều tra về hành vi dùng dao đâm chết một người.
Và làm hai người khác bị thương xảy ra tại ấp Phụng An, xã An Mỹ, huyện Kế Sách.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, vào khoảng 20 h ngày 26 tháng 7, Chiến và vợ đến dự đám cưới.
Tại ấp Phụng An, xã An Mỹ, huyện Kế Sách cho đến khoảng 21 giờ cùng ngày.
Trên đường về, Chiến gặp ba thanh niên cũng ra về từ đám cưới, hai bên có xảy ra tranh cãi.
Trong lúc xô xát thì Chiến lấy ra cây dao bấm từ trong túi quần đâm vào người ba thanh niên.
làm một người tử vong và hai người bị thương.
Sau khi gây án, đối tượng Chiến đã bỏ trốn.
Cho đến ngày 27 tháng 7 thì đối tượng đến cơ quan công an đầu thú.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của đối tượng.
Và những người có liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Có việc vắng nhà nhiều ngày, hơn nữa lại tin tưởng Phụng nên ông Phúc đã giao toàn bộ nhà cửa của mình cho đối tượng này trông coi. Thời gian này, Phùng thường lên mạng internet chơi cờ bạc và bị thua lỗ, cho nên đã liều lĩnh mang toàn bộ tài sản trong nhà ông Phúc bán cho cửa hàng cầm đồ với tổng giá trị hơn 600 triệu đồng để lấy tiền cờ bạc và tiêu xài cá nhân.
Sau khi thực hiện hành vi, lo sợ bị chủ nhà trở về và phát hiện.
Cho nên ngày 8 tháng 8 năm 2021, Phùng đã lấy xe máy của ông Phúc bỏ trốn về quê ở Nghệ An.
Tuy nhiên khi đến xã Tu Cha, huyện Đơn Dương thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tại phiên tòa, Phạm Văn Phùng thừa nhận mọi hành vi đã gây ra như đã nêu trong cáo trạng.
Hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt Phạm Văn Phùng 13 năm tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng thì diễn biến tội phạm mua bán người ngày càng có chiều hướng phức tạp.
Đặc biệt, các đối tượng này đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động, hướng vận chuyển.
Để có thể lừa bán được các nạn nhân cũng như là qua mắt được các cơ quan chức năng.
Điều này đòi hỏi công tác điều tra của lực lượng công an cũng cần phải thay đổi.
Không ngừng nâng cao nghiệp vụ để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Đây là công việc mà người đàn ông này phải làm mỗi ngày.
và nếu chạy trốn mà bị bọn chúng phát hiện thì có thể bị giết ngay tại chỗ
Công ty nọ công ty kia mà gia đình mà không có tiền chuộc thì bắt đầu nó đánh đập, nó hành hạ, là lôi vào phòng kín nó đánh đập.
Xong tất cả mọi cái là nó bán ra đảo. Và nếu chạy trốn mà bị bọn.
Phát hiện thì có thể bị giết ngay tại chỗ. Muốn về thì phải có tiền chuộc. Hai vợ chồng thì phải hết 200, hơn 240 mới về được. Nếu như mà mình không có tiền chuộc.
Trước nhiều thông tin cầu cứu từ các nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Khi có con em sập bẫy việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Các cấp chính quyền địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã tích cực vào cuộc.
Và đưa ra khuyến cáo để người dân không nên nghe theo lời lôi kéo của các đối tượng xấu.
Tránh rơi vào bẫy của bọn mua bán người.
Đồng thời đưa ra những giải pháp để hỗ trợ nạn nhân khi trở về địa phương.
Công an thành phố Yên Bái đã phối hợp với công an các phường xã.
Tiến hành nhiều biện pháp tuyên truyền để người dân nắm được các thủ đoạn của tội phạm.
Và từ đó có biện pháp phòng tránh cụ thể.
Cũng như là thực hiện các buổi họp dân để trực tiếp tuyên truyền các thủ đoạn phạm tội của đối tượng.
Của loại tội phạm này để người dân nắm được.
Từ đó có những biện pháp tự bảo vệ mình trước các hoạt động thủ đoạn lừa đảo của đối tượng.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh đã tăng cường công tác vận động các nguồn lực.
Để hỗ trợ cho.
Các nạn nhân bị mua bán trở về.
Thực hiện dự án hỗ trợ nạn nhân mua bán người vượt qua đại dịch Covid-19.
Đến nay thì Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh cùng với tổ chức Haga quốc tế tại Việt Nam.
Đã hỗ trợ cho 11 nạn nhân bị mua bán trở về.
Công an tỉnh Yên Bái nhận định thời gian tới.
Tình trạng người dân bị lừa đi lao động sang biên giới có diễn biến phức tạp.
Do đó, công an tỉnh Yên Bái đề nghị người dân nên tỉnh táo trước lời rụ rỗ của các đối tượng.
Không tiếp tay giúp đỡ cho số đối tượng.
Đưa người xuất cảnh trái phép, không nên tin vào lời của các đối tượng xấu.
Xuất cảnh trái phép sang Campuchia để tìm việc làm, tránh rơi vào bẫy của bọn mua bán người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự các đối tượng Phan Văn Vinh, 54 tuổi, ngụ huyện Xuân Lộc.
Đỗ Hoàng Phong, 33 tuổi và Lý Trường Giang, 46 tuổi, đều ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 26 tháng 7.
Tại khu phố 2 phường An Bình thành phố Biên Hòa.
Trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang Phan Văn Vinh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét người đối tượng, công an thu giữ khoảng 200 gram ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh, Vinh khai mua số ma túy trên từ Phong và Giang.
Sau đó mang về chia nhỏ bán lại cho các con nghiện tại khu vực thành phố Biên Hòa.
Từ lời khai của Vinh, lực lượng trinh sát phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ.
Tiếp tục điều tra và bắt giữ Phong khi đối tượng này đang trú ngụ.
Tại khu vực quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi biết Phong bị bắt, Giang đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận sự việc.
Tiếp tục khám xét nơi ở của các đối tượng.
Công an thu giữ thêm gần 300 gram ma túy tổng hợp.
Làm việc với công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận.
Có tham gia mua bán ma túy cho nhau để kiếm lời.
Theo công an thành phố Biên Hòa, đây là vụ mua bán ma túy bị phát hiện có số lượng lớn.
Sau khi lập hồ sơ ban đầu, vụ việc sẽ được chuyển cho công an tỉnh.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Cũng trong ngày 28 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang tạm giữ và tiến hành làm việc đối với đối tượng Nguyễn Tấn Lộc.
Sinh năm 1992, ngụ khóm 1 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu đêm 26 tháng 7.
Cơ quan công an tiếp nhận tin báo xảy ra vụ giết người.
Tại khu nhà trọ ở khóm 4 phường.
Nạn nhân là anh Huỳnh Tuấn Anh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn ngụ khóm bảy phường sáu tp trà vinh

Thành phố Trà Vinh đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng thủ phạm đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lập tức lực lượng cảnh sát hình sự công an các đơn vị.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành xác minh thu thập chứng cứ có liên quan.
Và báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Đại tá Trần Xuân Ánh.
Giám đốc công an tỉnh.
Lực lượng chức năng nhanh chóng được huy động.
Tổ chức triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an.
Truy bắt thủ phạm trong thời gian sớm nhất.
Quá trình điều tra xác minh.
Cơ quan công an xác định nghi phạm là Nguyễn Tấn Lộc.
Đang lẫn trốn ở khu vực cầu Mây Tức.
Thuộc huyện Càng Long.
Ngay sau đó, lực lượng hình sự công an tỉnh.
Triển khai phương án kêu gọi nghi phạm ra đầu thú.
Cũng như phương án bắt giữ nếu nghi phạm chống đối.
Đến chiều ngày 27 tháng 7.
Đối tượng Lộc đã đến công an phường 5.
Thành phố Trà Vinh đầu thú và khai nhận.
biết được sự việc tốn anh thường xuyên cười cãi
Đánh chị ruột của Lộc.
Đêm 26 tháng 7, nhận được thông tin.
Chị gái tiếp tục bị làm phiền.
Nên Lộc đem theo dao tìm đến phòng trọ của chị.
Thì phát hiện Tuấn Anh đang điều khiển xe mô tô.
Từ khu trọ ra.
Lộc chặn đường dùng dao đâm chém nhiều nhát.
Và người Tuấn Anh.
Thấy Tuấn Anh bỏ chạy và chảy nhiều máu.
Nên Lộc đã rời khỏi hiện trường.
Tại cơ quan công an, Lộc trình bày.
Do biết việc làm trên là sai, không thể thoát tội.
Nên đã đến cơ quan công an đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an Trà Vinh tiếp tục làm rõ xử lý.
Theo quy định pháp luật.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Có hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong quá trình tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ công tác của công an thành phố Bạc Liêu.
Phát hiện một đôi nam nữ đang điều khiển xe máy.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Hai đối tượng khai tên Mai Thị Bé Ngoan.
Sinh năm 1995 và Trần Anh Phê.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Cùng ngụ huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Qua kiểm tra phát hiện trên người của Ngoan.
Có hai gói ni lông bên trong có chứa.
Các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Bước đầu Ngoan và Phê khai nhận.
Số tăng vật trên là ma túy được mua từ người khác.
Để sử dụng thì bị bắt giữ.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá.
Đường dây đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Bắt giữ bốn đối tượng và ba người đàn ông.
Quốc tịch Trung Quốc.
Ngày 25 tháng 7 năm 2000.
Lực lượng công an phát hiện.
Tại khu vực thuộc thôn Nà Nọng.
Xã Đề Thám, huyện Trảng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Có một xe ô tô đang chở ba người Trung Quốc.
Không có giấy tờ tùy thân.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Lái xe là Vương Văn Hải.
Trú tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Nhập cảnh vào Việt Nam.
Để tiếp tục sang Campuchia tìm kiếm việc làm.
Từ lời khai của các đối tượng.
Lực lượng công an bắt khẩn cấp thêm.
Nông Thanh Tuấn, Nguyễn Mạnh Hùng.
Và Bế Văn Thuận cùng chú tại huyện Trảng Định, Lạng Sơn.
Đối tượng Tuấn khai nhận.
Được một người phụ nữ Trung Quốc.
Đặt vấn đề đưa ba người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đồng ý.
Biết Hùng có khả năng đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đã liên hệ với Hùng.
Và được báo giá là 90 triệu đồng một người.
Tuấn báo lại với phía bên Trung Quốc.
Giá 100 triệu đồng một người để ăn tranh lệch.
Sau đó Hùng thuê ba xe mô tô.
Trong đó có một xe do Bế Văn Thuận điều khiển.
để trở từ khu vực biên giới.
Đến xe ô tô của Hải chở sẵn.
Hải điều khiển xe đi theo hướng Nari Bắc Cạn.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Trong quá trình sau đấy làm thì mình thấy họ liên tiếp tiêm rất nhiều mũi vào mặt mình. Đau chị nằm chị rên, chị khóc. Phải nói là bị stress nặng nề luôn. Gây ra những cái silicoma, tức là những cái u silicon hoại tử ra.